giảm khả năng sinh sản tự nhiên
Người đang mang thai, dự định mang thai hoặc đang cho con bú dung nạp tốt. Điều này càng cho thấy lợi ích.
Của việc sử dụng vaccine vượt xa những rủi ro. Mắc COVID-19 khi đang mang thai có nghĩa.

như đảm bảo về tính an toàn

Có thể chỉ tồn tại trong thời gian ngắn và ít nghiêm trọng hơn nhiều so với những tác dụng liên quan đến nhiễm COVID-19. Một nghiên cứu được công bố vào tháng 9 năm 2021 cho thấy.
Một nửa số người được khảo sát cho biết chu kỳ kinh nguyệt bị gián đoạn là do căng thẳng liên quan đến COVID-19 chứ không phải.
trên tạp chí khả năng sinh sản và vô sinh
Có cung cấp sự đảm bảo về tính an toàn của vaccine mRNA COVID-19 trong thời kỳ mang thai. Một nghiên cứu gần đây được công bố trên tạp chí Khả năng sinh sản và vô sinh của Hiệp hội Y học sinh sản Mỹ ASRM.
Cho thấy không có sự khác biệt.
Về tỷ lệ thụ thai ở những bệnh nhân.
Đã tiêm phòng trước đó.
Nghiên cứu cũng cho thấy không có sự khác biệt.
Về tỷ lệ mang thai thành công giữa những phụ nữ.
Đã tiêm phòng so với những người đã mắc bệnh.
Hoặc chưa bao giờ bị nhiễm.
Tất cả vaccine covid mười chín.
Có trong danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO.
Không phải là vaccine sống.
Vì vậy, chúng có thể gây bệnh cho bà mẹ.
Hoặc cho trẻ sơ sinh.
nhiều loại vaccine covid mười chín
Bao gồm cả Pfizer và Moderna.
Hoạt động bằng cách lấy đi mã truyền.
Của protein đột biến của virus SARS-CoV-2.
Vào tế bào của chúng ta.
Sau đó, cơ thể tạo ra các kháng thể.
Để chống lại protein.
Đó là cách chúng ta có thể chống lại covid mười.
Nếu nó xảy ra thật.
Về cơ bản, vaccine là sự bắt chước.
Có kiểm soát hơn phản ứng dữ dội của cơ thể.
Đối với nhiễm trùng và cho hệ thống miễn dịch.
Của chúng ta cơ hội học cách nhận ra mầm bệnh.
Và đồng thời giảm nguy cơ mắc lỗi.
Tự phản ứng.
Khi mang thai, cơ thể trải qua rất nhiều thay đổi.
Một số thay đổi có thể ảnh hưởng đến sức mạnh.
Của hệ thống miễn dịch.
Mặc dù nguy cơ tổng thể của việc trải qua.
Một đợt COVID-19 nghiêm trọng là thấp.
Nhưng phụ nữ mang thai sẽ có nhiều nguy cơ.
bị bệnh nặng nếu nhiễm covid mười chín
Điều đó có nghĩa là nhiều nguy cơ.
Phải nhập viện, nhập viện ICU.
Điều trị ECMO và thậm chí tử vong.
Do đó, nhiễm covid 19 luôn gây nguy hiểm.
Cho thai kỳ hơn là vaccine.
Tiêm phòng là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và em bé.
Phụ nữ mang thai có thể truyền kháng thể.
chống lại covid mười chín với con của họ
Con của họ giúp trẻ được bảo vệ.
Trên thực tế.
Có không ít chị em sau khi tiêm vaccine.
Thì phát hiện mình có thai.
Và tâm lý đa số thường lo lắng, quan ngại rằng.
Liệu vaccine có ảnh hưởng gì đến thai nhi hay không?
Liên quan đến băn khoăn này.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường.
Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho rằng.
Ở tình huống đó, chị em không cần lo lắng.
Mà hãy yên tâm.
Vì hiện nay ngành y tế của chúng ta có đầy đủ.
Các phương tiện để sàng lọc, chẩn đoán.
Theo dõi trong suốt quá trình mang thai.
Tôi thì tôi cho rằng việc tiêm vaccine.
Không ảnh hưởng gì đến em bé trong bụng.
Thực tế thì có rất nhiều người tiêm xong.
Phát hiện có thai.
Khi mà đến thăm khám tôi đều khuyên là.
Không nên sợ, tại vì là tiêm vaccine.
Giúp cho phòng bệnh cho phụ nữ.
Và vaccine sẽ không đi qua nhau thai.
Vì vậy, phát hiện có thai sau khi tiêm vaccine.
Chị em phụ nữ không cần phải lo lắng.
Mà nên yên tâm giữ thai.
Đồng thời thực hiện theo dõi thai định kỳ theo.
Của bác sĩ.
Đối với các chị em đang mang thai, nếu mà đã qua 13 tuần.
Tôi cũng khuyến cáo chị em nên yên tâm.
Đi tiêm vaccine. Việc tiêm vaccine.
Phòng COVID-19 để phụ nữ mang thai.
Giảm nguy cơ mắc COVID-19.
Hoặc là mắc ở thể nhẹ là.
Hết sức cần thiết. Hơn nữa.
Khi tiêm trong giai đoạn mang thai sẽ.
Sinh ra kháng thể chủ động truyền qua.
Nhau thai để bảo vệ em bé.
Những tháng đầu đời trước những.
Yếu tố xung quanh. Theo Phó giáo sư Cường.
Việc tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai.
Sẽ tạo ra vùng xanh để bảo vệ một quần.
Thể quan trọng. Phụ nữ mang thai.
Sau 13 tuần cũng như những người bình thường.
Tuy nhiên, trước khi tiêm phải khám thai.
Để biết tình trạng của em bé và mẹ.
Phụ nữ mang thai sau 13 tuần mắc bệnh.
Nền vẫn có thể tiêm vaccine covid mười chín.
Xong phải tầm soát kỹ.
Cần khám sàng lọc kỹ, cẩn thận, tuân thủ.
Các hướng dẫn của Bộ Y tế về chuyên môn.
Với những phụ nữ có nguy cơ tiền sản giật.
Bong nhau non, các tai biến sản khoa.
Thì nên chỉ hoãn tiêm, buộc phải.
Xử trí trước khi tiêm. Theo quan điểm cá nhân của tôi ấy,
Thì tôi khuyên các chị em mà.
Thai 13 tuần nên tiêm vaccine COVID-19.
Và cần khám sàng lọc kỹ càng.
Cũng không cần lựa chọn liên.
Tiêm vaccine nào đâu, trừ loại vaccine.
Mà nhà sản xuất đã chống chỉ định.
Từ khi triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho phụ nữ mang thai và cho con bú.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương. Đến nay.
Cơ sở y tế đã tiêm cho vài nghìn trường hợp.
Nhưng chưa có trường hợp nào tai biến sau tiêm.
Chỉ có một số ít trường hợp.
Phản ứng thông thường như đau tay.
Hoặc một số dị ứng nhỏ khác.
Phản vệ sau tiêm là một trong những.
Lo lắng khi tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tuy nhiên, không phải trường hợp nào.
Cũng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
Nhiều trường hợp nhập viện do phản vệ nặng.
Tại các cơ sở y tế lại có các nguyên nhân khác.
Thời gian gần đây khá nhiều ca nhập viện.
Do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ.
Nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa.
Phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine COVID-19.
Có rất nhiều trường hợp bệnh nhân sau khi tiêm.
Thấy bị sốt, mệt và đã tự ra hiệu thuốc.
Mua thuốc về uống.
Và sau uống thì thấy mẩn đỏ toàn thân, phù mắt.
Thở rít và tím tái.
Như vậy nếu không chuẩn đoán và xử trí đúng.
Thì rất dễ lầm tưởng nguyên nhân tại phản ứng là do vaccine.
Như chúng ta đã biết, ngoài phản vệ.
Còn rất nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao.
Cả trước, trong và sau khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác thì khi khám sàng lọc trước tiêm.
Đo huyết áp rất cao.
Mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp.
Nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ.
Trên một phút cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có.
Nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Tuy nhiên, những trường hợp nhịp tim tăng.
Do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Tiếp đến là rối loạn glucose máu.
Hay là đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị.
Triệu chứng gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm.
Hoặc các loại cortisone mà rất nhiều hiệu thuốc bán.
Không cần đơn của các bác sĩ.
Tiếp đến là rối loạn ý thức co giật.
Do hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu.
Hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt là ở nông thôn.
Ví dụ đây là bệnh nhân được dặn phải.
Nghỉ uống rượu 3 hôm trước và sau khi.
Tiêm vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba.
Thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy.
Do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nhà nằm co quắp trên giường.
Gọi hỏi không thưa.
Thậm chí sùi bọt mép co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng do phản vệ.
Với vaccine COVID-19.
Thứ năm là đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam.
Chưa tiêm vaccine COVID-19.
Chỉ một tháng cuối năm 2020.
Từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai.
Đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó có hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ.
Có độ tuổi trung bình từ 18 cho tới 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng
Người bị đột quỵ phải nằm viện.
Hay cứ 6 người.
Thì có một người có nguy cơ bị đột quỵ.
Mùa đông cũng là mùa đột quỵ.
Do đó, tỷ lệ bệnh nhân nhập viện.
Do đột quỵ ở thời điểm này dù có tăng cao.
Nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine COVID-19.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim.
Hay là tai biến mạch máu não.
Chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi.
Phải có máy đo huyết áp cá nhân.
Để thỉnh thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm.
Thì mới phát hiện ra bệnh thì đã quá muộn.
Tiêm vaccine COVID-19 không đáng ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch Covid-19 đã bùng phát.
Thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về.
Sự an toàn của vaccine COVID-19.
Đã tiêm vaccine COVID-19.
Dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng.
Qua xét nghiệm vẫn dương tính, nhưng.
Nó không vào được tế bào hoặc là vào ít.
Không gây bệnh được hoặc có nhưng mà nhẹ.
Khi không vào được tế bào.
Virus không nhân lên được.
Do đó và nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách mà vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người.
Trên thế giới này, trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Không đáng sợ như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020.
Đến tháng 7 năm 2021.
Với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ.
Cho thấy vaccine không làm gia tăng.
Nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ phát hiện.
Và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta.
Trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.